Chiều nay, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương và các đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiếp xúc cử tri là cán bộ, công chức, viên chức các cơ quan, tổ chức, đơn vị tại thành phố Đà Lạt.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Đà Lạt phấn khởi trước sự phát triển của nền kinh tế đất nước và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng, Nhà nước thời gian qua.
Đồng thời kiến nghị một số vấn đề về chế độ đối với cán bộ chuyên trách ở cơ sở, đầu tư cho hoạt động giáo dục, chế độ cán bộ, giáo viên, cần có giải pháp quản lý thuê bao điện thoại.
Nhiều cử tri cũng đề nghị Đảng, Nhà nước đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng, kịp thời phát hiện các vụ việc phức tạp, kiên quyết khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đảng viên vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tăng cường thu hồi triệt để tài sản tham nhũng cho nhà nước.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Phan Đình Trạc ghi nhận, biểu dương các kiến nghị xác đáng, sát thực tiễn của cử tri thành phố Đà Lạt và giải trình những vấn đề cử tri quan tâm.
Đồng chí giải thích, làm rõ thêm một số nội dung liên quan đến các vấn đề về bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, về ý kiến triển khai luật đất đai, tiền lương mới, chế độ đãi ngộ cán bộ chuyên trách.
Ngoài ra, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị tỉnh Lâm Đồng tiếp thu nội dung kiến nghị thuộc thẩm quyền, chỉ đạo các cấp, các ngành liên quan thực hiện.